Ngành hàng không năm 2019 đã đưa vào vận hành một sân bay mới, đón nhận thêm một hãng hàng không mới, tiếp tục nâng cao chất lượng của hàng không quốc gia cùng với sự góp mặt của các hãng hàng không tư nhân sẽ giúp cho hành khách được tiếp cận với các loại dịch vụ hàng không đa dạng và chất lượng tốt hơn.
Với sự tăng trưởng của nền kinh tế, các hãng hàng không Việt Nam được đón nhận thêm nhiều hành khách với nhu cầu khác nhau. Việc nâng cao chất lượng dịch vụ, đặc biệt là tỷ lệ bay đúng giờ, phục vụ tốt hơn cho hành khách là một điểm nhấn quan trọng.

với sự tăng trưởng của hành khách các hãng hàng không việt nam được đón nhận thêm nhiều hành khách là một điểm nhấn quan trọng